Thưa quý vị, theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Điện Biên.
Mưa lớn xảy ra vào dạng sáng nay ngày 3 tháng 7, gây lũ khiến một người mất tích và ba người bị thương.
Tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ.
Cụ thể vào khoảng 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7, trận mưa to gây ra lũ lớn tại khe suối bản Phi Lĩnh.
Tại công trường đào hầm thủy điện của công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại số 6.
Đang có bốn công nhân thi công đào hầm tại cửa hầm số 3 khu vực km 29.
Địa phận bản Phi Lĩnh 1 xã Sipafin.
Do mưa to, lũ suối lớn bất ngờ tràn vào trong hầm, khiến một người mất tích là Lý A Dia.
Sinh năm 1997, trú tại huyện Nậm Pồ.
Ba người bị thương là Giàng A Chớ sinh năm 1994, trú tại xã Sipafin.
Giàng A Lử sinh năm 2000, trú tại xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ.
Sùng A Cử sinh năm 1996, trú tại xã Ma Thị Hồ, huyện Mường Trà.
Đã được sơ cứu và chuyển xuống trung tâm y tế huyện Mường Trà để theo dõi và điều trị.
Việc tìm kiếm nạn nhân đang mắc kẹt trong hầm đang được tiến hành khẩn trương.
Trong lúc xúc đất để giải cứu đồng nghiệp rơi xuống hố sâu.
Không may chiếc bàn xúc lại đụng trúng và khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào khoảng 23 h 30 phút khuya ngày 2 tháng 7, một nhóm công nhân tổ chức thi công hạng mục.
Lắp đường ống nước ngầm thuộc một dự án hạ tầng đô thị trên xa lộ Hà Nội.
Đoạn qua phường Trường Thọ, tp Thủ Đức.
Trong quá trình làm việc, một công nhân làm rơi máy khoan xuống dưới cống nước sâu hơn 3 mét.
Khi người này leo xuống lòng cống để lấy máy khoan thì bị phần đất sạt lở bên trên vùi lên người.
Thế vậy một công nhân khác dùng xe múc đất để giải cứu.
Nhưng không may là máy xúc trúng người đang bị vùi lấp khiến cho nạn nhân tử vong.
Công an xã Yên Ninh, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắc cho biết.
Đã vào cuộc xác minh vụ cháu Trần Nhật Anh, 9 tuổi, trú tại xã thôn 18.
Xã Yên Ninh, huyện Cư Kuin, tố bị cha đẻ và bà nội đánh đập dã man.
Theo thông tin từ mẹ cháu Anh cho biết, do ly hôn nên hai vợ chồng không ở với nhau.
Cháu bé ở với bố trong thời gian gần đây.
Vào tháng 4 năm 2022, cô giáo chủ nhiệm gửi hình ảnh chụp lại các vết bầm trên người cháu gửi cho chị.
Khi gia đình ngoại hỏi chuyện thì bà nội nói rằng răn dặn.
Và bên cạnh đó thì cô giáo chủ nhiệm cũng báo vụ việc đến công an viên của thôn.
Đến sáng ngày 2 tháng 7, khi bà ngoại đi ngang qua nhà bà nội thì.
Cháu anh chạy ra gọi và báo vụ việc bị đánh.
Bà ngoại cũng phát hiện trên người cháu chẳng chịt vết thương và bầm tím.
Hiện cháu bé đang được bà ngoại đưa đến bệnh viện huyện Cư Kuin thăm khám.
Vừa qua, Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã kiểm tra và phát hiện gần 80 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Tại một quán hát trên địa bàn huyện Việt Yên.
Theo đó, tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh cà phê nước giải khát âm nhạc Bean Coffee DG.
Có địa chỉ tại tổ dân phố My Điền, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, do Nguyễn Thị Huyền sinh năm 1998 làm quản lý.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 144 nam nữ thanh niên đang uống bia, nước giải khát, nghe nhạc và nhảy.
Kết quả test nhanh xác định 73 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác đã lập biên bản và đưa các trường hợp trên về trụ sở công an huyện Việt Yên.
Để làm việc và hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Ngọc Vĩ sinh năm 1982, trú tại tỉnh Quảng Trị về tội buôn bán hàng cấm.
Trước đó tại tuyến đường Lý Thái Tổ, phường An Hòa, tp Huế.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế phát hiện xe ô tô 74A 9075.
Do Nguyễn Ngọc Vĩ điều khiển vi phạm luật giao thông đường bộ.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe chở 650 cây thuốc lá điếu nhập lậu.
Nhãn hiệu jet tương ứng với 6.500 bao.
Tại cơ quan công an, Vĩ khai nhận số thuốc lá trên Vĩ mua từ một người chưa rõ lai lịch.
Tại Đông Hà, Quảng Trị và vận chuyển vào Đà Nẵng để bán kiếm lời.
Thưa quý vị, xuất phát từ mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Hai nhóm thanh thiếu niên ở thành phố Đà Nẵng đã hẹn nhau với mục đích hòa giải.
Thế nhưng lại xảy ra ẩu đả đã khiến cho một người chết tại chỗ và một người bị thương.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Phạm Văn Hưng, 17 tuổi.
Trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào tháng 11 năm 2021, Nguyễn Thị Như Quỳnh là người yêu cũ của Nguyễn Văn Nghĩa.
Xảy ra mâu thuẫn với Nghĩa và người yêu mới là Võ Thị Mỹ Tâm.
Câu chuyện được lan truyền trong một nhóm chat, trong đó có Tâm và Quỳnh.
Tại đây, Quỳnh hẹn nhóm của Tâm và Nghĩa ra quán cà phê trên đường Nguyễn Đình Tứ.
Hòa An, quận Cẩm Lệ để xin lỗi.
Sợ bị đánh, Quỳnh đã rủ bị cáo Hưng cùng một số người bạn để đi gặp Nghĩa.
Trước khi đi, Hưng mang theo một con dao bấm giấu trong người.
Gặp nhau ở quán cà phê đã hẹn, Hưng đã xảy ra mâu thuẫn với Tăng Đạt trong nhóm của Nghĩa.
Nên bị nhóm này về lấy dao để quay lại đánh.
Bị tấn công, Hưng rút dao bấm trong người đâm liên tiếp vào Tăng Đạt.
Đã khiến Đạt chết tại chỗ và đâm Thái Bình thương tích 2%.
Các bị hại đều ở tuổi vị thành niên.
Trước hội đồng xét xử, Hưng đã thành khẩn khai báo hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phạm Văn Hưng 15 năm tù giam về tội giết người.
Ngày hôm nay mùng 3 tháng 7, cơ quan điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đang điều tra làm rõ vụ hỗn chiến đã khiến cho một người tử vong ở thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Vào khoảng 21 h tối ngày hai tháng 7, do có mâu thuẫn.
Hai nhóm thanh niên đã trú tại thị trấn Lăng Cô.
Mang theo mã tấu, tuyếp sắt và súng hoa cải hỗn chiến tại khu vực cầu Lăng Cô.
Sự việc đã khiến cho anh Phan Văn Khánh, 30 tuổi, bị súng tự chế bắn trúng ngực tử vong.
Bốn thanh niên khác bị thương nặng được đưa đến bệnh viện ở Đà Nẵng cấp cứu.
Mặc dù đã giảm so với nhiều năm trước.
Thế nhưng hoạt động của tội phạm mua bán người trên tuyến biên giới tỉnh Lai Châu.
Vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Đối tượng mà tội phạm nhắm tới chủ yếu vẫn là phụ nữ, trẻ em.
Người đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở địa bàn khó khăn.
Do đó, Công an tỉnh Lai Châu đã cùng với lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn nạn mua bán người qua biên giới.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Cuối năm 2020, qua mạng xã hội, cô gái này quen biết và có mối quan hệ yêu đương.
Với đối tượng Ma A Hồng, trú tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Sau đó cô đã bị đối tượng rủ dê đi làm thuê tại thành phố Lai Châu.
Rồi đưa nạn nhân đến mốc 68.
Khu vực biên giới thuộc xã Mù Sang, huyện Phong Thổ.
Bán cho một người đàn ông Trung Quốc để lấy 5 nhân dân tệ.
Khi bị bán sang Trung Quốc, cô gái này mới chỉ tròn 15.
Năm tuổi. Em nghe lời người xấu, lên thành phố để tìm việc làm, rồi bị lừa sang Trung Quốc.
May được các anh công an giúp đỡ, em mới về được Việt Nam.
Vẫn với thủ đoạn chủ động làm quen rồi vờ tán tỉnh yêu đương.
Đối tượng Giàng A Trịa đã móc nối cùng đồng bọn để lừa bán Vừ Thị Giang.
Sang Trung Quốc.
Ngoài đối tượng Giàng A Trịa, trong vụ án còn có Giàng A Vư và Sùng A Mang.
Cùng chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên là đồng phạm.
Từ tháng 2 2016 em đi làm thuê ở Trung Quốc, em gặp thằng Giàng.
Nó bảo là nó mua người phụ nữ, nó bảo thế.
Thì em hỏi nó thế mua thì giá bao nhiêu.
Nó giả, nó bảo là 18 đến 10, 16 đến 18 thì nó giả 8.000 đến 9.
Nhưng mà già hơn thì em hỏi.
Nó giảm bao nhiêu, nó bảo là già hơn 20 đến 25 thì nó giảm 5.
Đến 6.000 tiền Trung Quốc.
Nạn nhân mà nhóm đối tượng có hành vi mua bán người hướng tới.
Là những cô gái thiếu hiểu biết về pháp luật, xã hội và kỹ năng sống.
Nhẹ dạ cả tin, gặp khó khăn về kinh tế, cần tìm kiếm việc làm.
Có những cái vụ án mà cũng đã xác định được đối tượng, đối tượng cũng đã thừa nhận rồi.
Thế nhưng mà mình chưa giải cứu được nạn nhân.
Cho nên là để cái công tác xử lý nó chưa thể xử lý ngay được.
Có những vụ việc.
Có thể kéo dài đến 5 năm đến 10 năm sau thì mới có căn cứ để xử lý được các đối tượng.
Nên là cái quá trình đấu tranh với cái đối tượng mua người càng ngày nó càng khó khăn hơn.
Để ngăn chặn tội phạm mua bán người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu.
Đã tăng cường phối hợp với các tổ chức đoàn thể như hội phụ nữ, đoàn thanh niên.
Các trường học để tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật cho người dân và học sinh vùng biên.
Các đơn vị thường xuyên tuần tra, kiểm soát biên giới, nhất là các đường mòn lối mở.
Cùng với đó, lực lượng chức năng cũng thông tin kịp thời cho nhân dân.
Về những hậu quả của tình trạng mua bán người và các vụ án mua bán người bị đưa ra xét xử.
Vận động bà con đề cao cảnh giác với người lạ, không tin, không nghe theo lời kẻ xấu rụ rỗ.
Công an tỉnh Lai Châu luôn quan tâm chỉ đạo các đơn vị chú trọng phối hợp.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật nhằm góp phần nâng cao nhận thức cho đồng.
Cho đông đảo cán bộ, công nhân viên chức, giáo viên và quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Hạn chế không để các cái vụ án tiếp tục xảy ra, nhất là ở các địa bàn trọng điểm.
Trung tâm hành chính, khu vực tập trung nhiều hoạt động kinh doanh sản xuất.
Buôn bán và đặc biệt là trong các vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Với tinh thần kiên quyết tấn công, chấn áp tội phạm.
Thời gian tới, ngoài công tác tuyên truyền, lực lượng công an Lai Châu sẽ tiếp tục mở các đợt cao điểm.
Nhằm vào loại tội phạm này, tập trung đấu tranh triệt phá các đường dây tội phạm mua bán người xuyên quốc gia.
Xử lý nghiêm minh các đối tượng phạm tội, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, theo thông tin phóng viên ANTV cập nhật tại hiện trường vụ cháy lớn.
Trong công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phát thuộc khu công nghiệp Phú Tài.
Phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đến thời điểm này, ngọn lửa vẫn chưa được dập tắt hoàn toàn tại xưởng số 2 của công ty này.
Đám cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng nay tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phát.
thuộc khu công nghiệp Phú Tải, phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Định.
Đã cử lực lượng hơn 10 xe cứu hỏa cùng với hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Lửa cũng bùng phát dữ dội và thiêu dụi nhiều hàng hóa tại nhà kho và khu văn phòng.
Ngọn lửa thiêu dụi nhiều hàng hóa đã đóng bao bì chuẩn bị xuất kho tại khu nhà kho của công ty.
Cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy địa phương và công nhân của công ty phải dùng thang.
Xe máy xúc để tiếp cận hiện trường.
Nguồn nước được huy động ở các công ty lân cận nhưng cũng không đủ để dập lửa.
Các cột khói bốc lên nghi ngút bao trùm khu vực công ty đã khiến việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Không chỉ thiếu nguồn nước, một bất lợi khác trong công tác chữa cháy là thời điểm hiện tại có gió.
Nên ngọn lửa bùng phát rất nhanh.
Khu văn phòng của công ty cũng bị lửa thiêu dụi.
Nhiều phương tiện phòng cháy chữa cháy cũng đang được huy động thêm đến hiện trường.
Mưa lớn xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Đã gây ra sạt lở ách tắc giao thông trên nhiều đoạn tuyến quốc lộ 12 và 42.
Trên tuyến quốc lộ 12 nối huyện Mường Trà đi thị xã Mường Lay, tỉnh Lai Châu.
Đang xảy ra gần chục điểm sạt lở lớn nhỏ.
Trong đó từ km 137 đến km 160, khu vực xã Mường Mươn, huyện Mường Trà.
Có hơn 5 điểm bị ngập nặng và sạt lở.
Tại các vị trí km 137 400, km 157 400, km 160 quốc lộ 12.
Bùn nhão, đất đá chảy tràn ra lòng đường.
Đã khiến các phương tiện giao thông.
Không thể di chuyển hoặc đi lại rất khó khăn.
Riêng tại khu vực km 157 400 ngập rất nặng.
Tại km 7 320 quốc lộ 4H nối huyện Mường Trà với Mường Nhé.
Cũng đã xảy ra sạt lở nặng.
Hàng nghìn mét khối bùn đất chảy tràn ra lòng đường.
Đã khiến giao thông tê liệt hoàn toàn.
Công ty cổ phần đường bộ 2 Điện Biên đang tập trung huy động máy móc.
Nhân lực nhanh chóng khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thông tuyến trên hai quốc lộ trọng điểm này.
Tuy nhiên do thời tiết vẫn tiếp tục có mưa.
Bùn nhão từ ta luy dương tiếp tục tràn xuống.
Nên việc thông tuyến gặp nhiều khó khăn.
Thưa quý vị, vừa qua, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Các vụ mua bán thông tin cá nhân phục vụ cho mục đích phạm tội.
Các nhóm tội phạm công nghệ cao thu thập thông tin.
Trên căn cước công dân bằng nhiều cách.
Công an tp Hcm đã có những khuyến cáo người dân để đề phòng.
Hiện tại có rất nhiều ứng dụng cho vay tiền online.
Chỉ cần chụp ảnh căn cước công dân hay chứng minh nhân dân.
Là có thể được giải quyết hợp đồng vay tiền.
Và giải ngân một cách nhanh chóng.
Mà bỏ qua khâu xác minh chính chủ hoặc có xác minh.
Nhưng quá trình xác minh rất sơ sài.
Ngoài ra, tội phạm sử dụng hình ảnh căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân trên mạng xã hội.
Để đăng ký thuê bao trả sau các nhà mạng.
Hoặc các đối tượng lợi dụng lấy hình ảnh căn cước công dân.
Của người dân đăng lên mạng xã hội.
Để đăng ký mạng số thuế ảo cho nhân viên công ty.
Nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Theo Công an tp Hcm.
Chỉ cần dựa vào mã QR hoặc thông tin.
In trên thẻ căn cước công dân.
Là có thể biết rõ thông tin cá nhân của công dân.
Để phòng ngừa lộ lọt thông tin cá nhân.
Tránh mất tiền tài sản.
Công an tp hcm khuyến cáo người dân.
Không đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân trên mạng xã hội.
Người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân cho những dịch vụ không thiết yếu.
Các dịch vụ không có cam kết đảm bảo an toàn thông tin cá nhân.
Bên cạnh đó, cần tuyệt đối không cho người khác mượn căn cước công dân.
Nếu không có mục đích chính đáng.
Và không chụp ảnh thẻ căn cước công dân của mình.
Gửi cho người khác.
Từ 10 năm qua.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai thực hiện nhiều công trình.
Chống ngập lớn nhỏ và có nhiều giải pháp.
Nâng cấp sửa chữa nhằm giải quyết ngập úng.
Tuy nhiên công trình thì ì ạch.
Sửa chữa nâng cấp đường xong thì tái ngập.
Hoặc hết ngập chỗ này thì chỗ khác lại ngập sâu hơn.
Có thể điểm được các vị trí là rốn ngập thường xuyên.
như tuyến đường nguyễn văn quá phường đông hương thuận
Quận 12, đường Phan Huy Ích, Phạm Văn Chiêu.
Bùi Quang Là, quận Gò Vấp, đường Đỗ Xuân Hợp.
Dương Đình Hội, Tô Ngọc Vân, khu Thảo Điền.
Thành phố Thủ Đức, đường Trần Xuân Soạn, quận 7.
Và còn rất nhiều tuyến đường tại một số quận huyện khác.
Dù các rốn ngập này đã có dự án.
Chống ngập đang thi công lẫn đã hoàn thành.
Thi công thì đều tái diễn tình trạng.
Ngập úng cục bộ. Đơn cử như đường.
Nguyễn Văn Quá, quận 12 cũng được thành phố.
Nâng cấp mặt đường, thay cống hộp lớn để chống ngập.
Vào năm 2021. Thế nhưng.
Chỉ chưa tới một năm, cảnh ngập nước vẫn.
Tái diễn dù đã được vớt rác vét bùn thông cống.
Tuy nước có rút đi nhanh hơn so với trước.
Khi có công trình, song như vậy đã cho thấy.
Dự án chưa xứng tầm, kém hiệu quả trong giải quyết.
Ngập úng cho tuyến đường này. Hay tại tuyến.
Đường Võ Văn Ngân, thành phố Thủ Đức, công trình.
Chống ngập tại đây đã quá thời hạn nhưng vẫn chưa hoàn thành.
Và cũng chưa biết khi nào mới hoàn thành.
Với cách chống ngập như vậy đang khiến.
Người dân vướng vào vòng luẩn quẩn hễ mưa là ngập.
Tránh chỗ này lại ngập chỗ khác.
Tiếp tục cập nhật thông tin về vụ cháy.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phát.
Thuộc khu công nghiệp Phú Tài.
Phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Và đến thời điểm này, đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Bình Định cơ bản đã khống chế.
Được vụ cháy sau gần 7 giờ đồng hồ chữa cháy.
Vào khoảng 9 giờ cùng ngày.
Lửa đã bùng phát tại nhà xưởng số 2.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phát.
Sau đó lan rộng sang khu vực nhà kho.
Nơi chứa nhiều sản phẩm gỗ đã hoàn thiện.
Được đóng bao bì, chuẩn bị xuất kho.
Và lan sang khu nhà văn phòng.
Để đảm bảo nguồn nước dập lửa.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an tỉnh Bình Định đã sử dụng.
Nguồn nước tại chỗ của nhiều công ty lân cận.
Sau đó lực lượng chức năng huy động.
Thêm nhiều phương tiện chở nước đến dập lửa.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế. Tuy nhiên, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an tỉnh Bình Định vẫn tiếp tục.
Bố trí lực lượng và phương tiện để dập tắt.
Hoàn toàn, đồng thời không cho ngọn lửa.
Tái bùng phát. Qua thống kê ban đầu.
Diện tích cháy ở khu vực nhà xưởng số 2.
Là khoảng 2.000 mét. Khu vực nhà kho.
Khu văn phòng khoảng 500 mét.
Tại những nơi này.
Có các vật liệu dễ cháy như là gỗ.
Giấy, nệm nên ngọn lửa.
Bùng phát dữ dội. Nhà xưởng số 2.
Đã bị sập hoàn toàn. Cơ quan chức năng.
Đang điều tra nguyên nhân và thống kê.
Thiệt hại về vụ cháy.